Mưa lớn những ngày qua đã làm cho nước lũ dâng cao tại nhiều địa phương của tỉnh Quảng Nam.
Riêng tại thành phố Tam Kỳ đã có hơn 10.000 ngôi nhà bị ngập, nhiều tuyến đường bị nước lũ cô lập hoàn toàn.
Mưa lũ cũng đã làm hai người thiệt mạng và mất tích.
Hôm nay, lãnh đạo thành phố Tam Kỳ đã trực tiếp kiểm tra các điểm bị ngập sâu.
Chỉ đạo khẩn trương hỗ trợ lương thực thực phẩm giúp đỡ người dân vùng lũ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân tại Quảng Nam. Mặc dù ngày hôm nay trên thành phố Tam Kỳ đã ngừng mưa nhưng mà mực nước đang rút rất là chậm, vẫn còn hàng nghìn hộ dân đang bị ngập chìm trong.
Ở các địa phương vùng đông của thành phố Tam Kỳ như Tam Thăng, Tam Phú, An Phú, Tam Thanh.
Nước lũ đang rút rất chậm.
Tại xã Tam Thăng có 7 trên 9 thôn bị ngập cục bộ.
Nhiều nơi nước ngập sâu từ 1 đến 3 mét như thôn Mỹ Cang, Tân Thái, Vĩnh Bình.
Ngay sau khi nước lũ dâng cao, chính quyền địa phương đã khẩn trương tiến hành di rời người dân.
Ở vùng trũng thấp đến nơi an toàn.
Theo lãnh đạo thành phố cho biết, mưa lũ đã làm 10.600 ngôi nhà bị ngập.
Trong đó xã Tam Thăng có 1.700 ngôi nhà bị ngập sâu.
Thành phố Tam Kỳ đã thực hiện di rời hơn 5 hộ dân với hơn 21 khẩu.
Đã có một người mất tích và một chiến sĩ dân quân thiệt mạng trong khi làm nhiệm vụ.
Công tác di rời người dân và hỗ trợ lương thực thực phẩm đang được địa phương triển khai thực hiện.